Ngày 30 tháng 11, theo Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Huy.
Sinh năm 1973, trú tại thành phố Hòa Bình, về tội phá hủy công trình.
Phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia. Vì hành vi phá hoại một công trình.
Trong hệ thống thủy điện Hòa Bình sau 26 năm truy nã.
Theo tài liệu tố tụng, năm 1993, Huy cùng với 4 bị cáo khác bị đưa ra xét xử.
Tuy nhiên, Huy đã bỏ trốn nên công an tỉnh đã phát lệnh truy nã đối với Huy.
Trong thời gian lẩn trốn truy nã, Huy vẫn sinh sống tại Hòa Bình.
Thậm chí còn vào làm việc trong cơ quan nhà nước.
Điều đáng ngạc nhiên là Huy đã được bổ nhiệm giữ chức chánh văn phòng.
Tòa án Nhân dân huyện Cao Phong.